Quả, mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ, giải pháp xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và đạt được những kết quả bước đầu rất quan trọng. Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an xã thị trấn được đẩy mạnh.
Các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự của công an xã thị trấn tiếp tục có sự chuyển biến rõ nét.
Theo hướng chuyên nghiệp hơn, toàn diện hơn, đã phát hiện hơn 22.000 vụ phạm tội, vi phạm pháp luật.
Bắt giữ, xử lý gần 34.000 đối tượng, góp phần quan trọng trong giữ vững ổn định an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích kết quả mà công an các đơn vị địa phương.
Các tập thể cá nhân đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thời gian tới, công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tập trung thực hiện các nhiệm vụ giải pháp đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đảm bảo chặt chẽ, thực chất, hiệu quả.
Vấn đề thứ hai, cần phải tập trung nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của chi bộ, đảng viên và cán bộ công an xã, thị trấn.
Xây dựng công an xã, thị trấn thật sự trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Đây là vấn đề rất cốt lõi, là vấn đề then chốt trong nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên.
Tập trung triển khai đồng bộ các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Thường xuyên hướng dẫn kiểm tra, đôn đốc các mặt công tác của công an cấp xã, thị trấn.
Kịp thời giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và ngay tại cơ sở theo đúng quy định của pháp luật.
Tại hội nghị, 63 đồng chí cán bộ công an xã thị trấn, 20 công an xã bán chuyên trách tiêu biểu.
Đại diện cho gần 54.000 cán bộ công an xã thị trấn, hơn 70.000 công an xã bán chuyên trách trên cả nước.
Đã được biểu dương, tôn vinh về những kết quả, thành tích và sự nỗ lực cố gắng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian vừa qua.
Sáng nay tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Bộ trưởng cao cấp.
Kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiển.
Chúc mừng Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiển đến thăm trung tâm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, Việt Nam sẵn sàng hợp tác với các nước nói chung và Singapore nói riêng.
Để kết nối trao đổi thông tin, phục vụ công dân hai nước đi lại, sinh sống, lao động, học tập.
Và các nội dung phục vụ lợi ích của hai quốc gia.
Tại buổi làm việc, hai bên đã trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật.
Về dữ liệu và bảo vệ dữ liệu, xây dựng chính sách pháp lý để công nhận tài khoản định danh điện tử giữa hai nước.
Thúc đẩy trao đổi dữ liệu liên thông quốc tế giữa hai quốc gia và thực hiện giao dịch dữ liệu xuyên biên giới.
Thông qua sử dụng danh tính điện tử.
Hai bên cũng đã trao đổi kinh nghiệm xây dựng, quản trị, vận hành, khai thác và phát triển trung tâm dữ liệu lớn.
Thúc đẩy việc thực hiện các chương trình hợp tác và xây dựng hệ sinh thái chuyển đổi số quốc gia.
Trên cơ sở đó, tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Quốc gia Singapore.
Trong đó thúc đẩy đào tạo chuyên môn kỹ thuật, nhân lực cao trong lĩnh vực số hóa, chuyển đổi số, an toàn thông tin.
Quản trị vận hành hệ thống trong lĩnh vực an ninh quốc gia, đồng thời hợp tác nghiên cứu và triển khai xây dựng công nghệ tiên tiến.
Góp phần hình thành, thúc đẩy phát triển chính phủ số, chuyển đổi số, an ninh quốc gia giữa hai nước Việt Nam và Singapore.
Hôm nay, hàng trăm cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Yên Bái đã tham gia hiến máu tình nguyện do Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Yên Bái tổ chức.
Với tinh thần thương người như thể thương thân, một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Cán bộ chiến sĩ đã tham gia hiến máu tình nguyện, thu về 150 đơn vị máu.
Tham gia hiến máu nhân đạo là một hoạt động thường xuyên của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Tỷ lệ hiến máu tăng dần theo từng năm, góp phần nâng cao hiệu quả trong việc cứu chữa.
Điều trị bệnh và nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Bổ sung vào nguồn máu dự trữ của Trung tâm Huyết học Truyền máu.
Góp phần mang lại sự sống cho người bệnh đang cần truyền máu.
Thưa quý vị và các bạn, 4 ngày vừa qua là những ngày người thân và đồng đội không ngừng nguyện cầu điều kỳ diệu.
Sẽ đến với đồng chí Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị trọng thương trong lúc truy bắt tội phạm ma túy.
Thế nhưng thật sự đã không có phép màu nào xảy ra.
Và sáng ngày hôm nay, đồng chí đã trút hơi thở cuối cùng trong vòng tay của người thân và đồng đội.
Là một trong những cán bộ đầu tiên của công an huyện Nghi Xuân xung phong về cơ sở.
Trong suốt 5 năm qua, đồng chí Hiếu đã sống trong lòng bà con như một chiến sĩ công an của nhân dân.
Máu đổ xuống cầu vai đỏ thắm và anh sống mãi trong lòng quê hương.
Khoảng 16 giờ ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi.
Phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo, sinh năm 1997, ở thôn 1, xã Xuân Hồng.
Nghi vấn mua bán trái phép chân ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Bất ngờ bị đối tượng Trần Trọng Gia Bảo dùng kéo đâm vào cổ và vùng ngực của đồng chí Hiếu.
Khiến đồng chí bị thương rất nặng.
Mặc dù được ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội, các y bác sĩ kịp thời cấp cứu và cứu chữa.
Nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Trần Trung Hiếu đã hy sinh lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11.
Sự ra đi của đồng chí Trần Trung Hiếu đã để lại niềm tiếc thương vô hạn với đồng đội và người dân.
Việc hy sinh của cháu Hiếu khi làm nhiệm vụ để chống lại tội phạm.
Trong lúc hòa bình này, cảm thấy hết sức thương tiếc với lực lượng là vì dân và phục vụ dân.
Đến đây tôi cảm thấy rất thương tiếc.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình thuần nông ở thị trấn Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ nhỏ, Trần Trung Hiếu đã mơ ước được khoác lên mình sắc phục công an nhân dân.
Ước mơ trở thành hiện thực khi Hiếu là sinh viên trường trung cấp an ninh.
Rồi Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Được phân công công tác tại đội cảnh sát hình sự công an huyện Nghi Xuân.
Hiếu luôn học hỏi, tham mưu nhiều giải pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tháng 7 năm 2018, thực hiện chủ trương của Bộ Công an về điều động công an chính quy về cơ sở.
Trung úy Trần Trung Hiếu đã viết đơn tình nguyện về địa bàn trọng điểm.
Và được Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh bố trí tại Công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Xã Xuân Hồng cũng là địa bàn đầu tiên của huyện Nghi Xuân bố trí công an chính quy.
Thượng úy Trần Trung Hiếu đã cùng tập thể công an xã triển khai nhiều giải pháp.
Lập lại tình hình an ninh trật tự được ghi nhận và đánh giá cao.
Tấm gương hy sinh của đồng chí Hiếu là vừa là một cái nỗi đau mất mát.
Không có gì bù đắp được đối với gia đình và đối với công an tỉnh Hà Tĩnh.
Nhưng qua đó thì chúng tôi là phát động cán bộ chiến sĩ trong toàn đơn vị là tiếp tục học tập.
Tấm gương hy sinh của đồng chí Hiếu để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Ghi nhận sự anh dũng trong đấu tranh với tội phạm, ngày 17 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy.
Đối với đồng chí Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ phát động học tập tấm gương dũng cảm.
Của đồng chí Trần Trung Hiếu. Anh đã ngã xuống vì bình yên cuộc sống.
Đồng đội và nhân dân mãi ghi nhớ công ơn những người lính công an vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã khiến 6 người dân tại các tỉnh miền Trung bị lũ cuốn trôi mất tích.
Tại tỉnh Quảng Trị, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể ba người mất tích do lũ cuốn.
Gồm hai vợ chồng ở huyện Hướng Hóa.
Bị lũ cuốn gần khu vực thủy điện Hồ Giao Quán.
Và một người đàn ông trú tại huyện Vĩnh Linh mất tích tại khu vực hồ thủy điện La Ngà.
Tại tỉnh Phú Yên, một người đàn ông trú tại huyện Sông Hinh bị nước lũ cuốn trôi khi đi qua suối Hố Nai.
Hiện vẫn chưa tìm thấy thi thể.
Mưa lũ cũng đã khiến cho gần 260 nhà dân ở huyện Tây Hòa và Tuy An bị ngập nước.
Còn tại tỉnh Bình Định, một phụ nữ bị nước lũ cuốn khi đi qua đập tràn trên địa phận xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước.
Đến trưa nay, thi thể nạn nhân đã được tìm thấy.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đến thời điểm này còn một người mất tích do mưa lũ.
Các lực lượng chức năng đang nhanh chóng giải quyết hậu quả mưa lũ, tập trung khôi phục điện sinh hoạt cho người dân và dọn rác thải ứ đọng.
Thưa quý vị, một thước phim được ghi hình trong thời tiết mưa lũ mà truyền hình Công an Nhân dân chuyển tải tới quý vị khán giả là quá trình nỗ lực.
Và đôi khi bản thân những phóng viên thực hiện phải đối mặt với tình huống nguy hiểm, có thể đánh đổi bằng cả.
An toàn của bản thân.
Chòng chành trên chiếc ghe nhỏ giữa dòng lũ dữ trong nhiều giờ đồng hồ để tiếp cận hiện trường.
Một hình ảnh mà quý vị hình dung thôi thì cũng đã đủ thấy được nỗi vất vả, hiểm nguy đến nhường nào.
Và rất không may, trong quá trình tác nghiệp của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Văn phòng thường trú tại khu vực miền Trung Tây Nguyên đã gặp phải sự cố lật ghe do lũ xiết.
Sự cố đến bất ngờ chỉ trong tích tắc.
Dù hiểm nguy là vậy, nhưng phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vẫn quyết tâm vượt lên nỗi sợ hãi của bản thân và tiếp tục tác nghiệp. Vâng, thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc. Mực nước ở đây đã ngập sâu từ 1,5 m lên đến 2 m. Trong đợt mưa lũ lần này thì tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong những cái địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của mưa lũ, tình hình ngập sâu rất là nhiều nơi.
Và ekip của chúng tôi nhận nhiệm vụ lên đường tác nghiệp tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong quá trình tác nghiệp thì chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Bởi mưa lũ gây ngập lụt trên diện rộng.
Việc di chuyển và tiếp cận vùng ngập sâu thì rất là khó.
Không may trong đợt tác nghiệp lần này thì anh em trong ekip của chúng tôi phải đối mặt với một cái tình huống rất là nguy hiểm. Theo đoàn của lãnh đạo công an tỉnh về các vùng xã thấp lụt của Quảng Điền, trong đó có hai xã Quảng An và Quảng Thành. Thì trên đường lên thì gặp là nước lũ xoáy, thì cũng trong một cái tình huống thì thuyền bị lật. Mất một cái tiền lật luôn rồi. Đó thì nước từ đập tràn đổ xuống ghe thì rất là nhanh. Mình thì nghe hô một cái thấy mọi người nhảy cái là mình kêu mình mới.

theo đoạn của bản thân của mình

Cùng để kịp thời chuyển tải hình ảnh.
kết thương lên vùng ngập đường lũ xoáy
Của lực lượng công an để đến gần hơn với người dân. Miền Trung lũ chồng lũ, bão chồng bão, quanh năm vẫn vậy. Giữa thiên tai khắc nghiệt, đội ngũ phóng viên truyền hình Công an Nhân dân luôn sẵn sàng tâm thế lên đường tác nghiệp. Dẫu trên hành trình ấy vẫn còn lắm gian truân. Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
mất một cái điện lật luôn rồi
Phường 13 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh về tội cưỡng đoạt tài sản. Theo điều tra, Lê Quốc Thống.
lúc đó thì buổi lập trận từ ở xuống đè thì rất là nhanh
mình đã nghe một khai khuyên xung quanh

mình ngại thì bị lụt theo cái dân